Bảo lãnh thông quan sẽ rút ngắn thời gian thông quan, giải phóng hàng, giảm chi phí và đồng thời góp phần nâng cao tính tự giác tuân thủ pháp luật của doanh nghiệp.
Cơ chế này đang được cơ quan chức năng nghiên cứu để có thể triển khai trong thời gian tới.
Theo quy định cũ, doanh nghiệp muốn thông quan hàng hóa phải chuẩn bị đầy đủ hồ sơ, chứng từ các khoản thuế phí, v.v.
Bảo lãnh thông quan chính là hình thức cam kết bảo lãnh về mặt tài chính mà cơ quan hải quan yêu cầu đối với doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Khi chưa hoàn thành thủ tục hải quan theo quy định nhưng mong muốn được giải phóng hàng hóa.
Cơ chế này giúp doanh nghiệp tiết kiệm thời gian, không bị phạt hợp đồng vì giao hàng chậm muộn.
Ngoài ra, cơ quan hải quan nâng cao năng lực quản lý, bảo đảm nguồn thu nộp ngân sách, ngăn chặn tình trạng gian lận thương mại, vi phạm pháp luật hải quan.
Tại một số quốc gia như Hoa Kỳ và châu Âu, bảo lãnh thông quan đã được mở rộng và phát triển vượt bậc.
Để trở thành một công cụ hữu hiệu trong tạo thuận lợi thương mại xuất nhập khẩu.
Tại Việt Nam, mục tiêu đến năm 2020, thời gian thông quan hàng hóa qua biên giới là dưới 36 giờ đối với hàng hóa xuất khẩu và dưới 41 giờ đối với hàng hóa nhập khẩu.